các bạn hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé
Theo Phó giáo sư tiến sĩ Trần Đắc Phu, nguyên Cục trưởng Cục Y tế Dự phòng Bộ Y tế.
Chúng ta đã thực hiện nới lỏng, hiện các trường hợp F và F1 nhiều nên có thể gây ra quá tải.
Không có người làm việc. Tuy nhiên nới lỏng nhưng chưa thể buông xuôi, thả lỏng.
Phải chuyển từ việc cấm đoán sang kiểm soát rủi ro.
Ông cho rằng Bộ Y tế đề xuất cho F0, F1 đi làm nhưng quyết định vẫn phải là các cơ quan.
Xí nghiệp, địa phương, vì nếu không thực hiện tốt các biện pháp phòng bệnh.
Cả cơ quan đó nhiễm bệnh trở thành F hết.
Thì sẽ không có ai đi làm.
Ông Trần Đắc Phu lưu ý, các F0, F1 đi làm nhưng vẫn phải thực hiện các biện pháp phòng bệnh.
Cụ thể là áp dụng 5K, tối đa có thể kiểm soát được sự lây nhiễm.
Giảm sự lây nhiễm trong cộng đồng càng tốt, mọi người vẫn phải theo dõi sức khỏe.
Nếu có triệu chứng cần xét nghiệm ngay và cần có những biện pháp điều trị cách ly phù hợp.
Với một cơ quan đơn vị xí nghiệp cần có phương án kịch bản như người nào giữ vị trí trọng yếu.
Người nào ở bộ phận nào được sắp xếp cho hợp lý.
Để vừa có nhân lực phục vụ sản xuất, vừa vẫn phải phòng chống được dịch bệnh.
Theo nguyên Cục trưởng Cục Y tế Dự phòng, hiện nay chủng Omicron chiếm ưu thế.
Đây là việc không thể cản được, nên chấp nhận sự lây lan, có thể cho lây lan để thay thế dần chủng Delta.
Ông Fu nhấn mạnh, chủng Omicron có triệu chứng nhẹ nhưng cũng phải cho lây chậm chứ không phải là ồ ạt.
Dễ dẫn đến quá tải hệ thống y tế, sẽ có nhiều người tử vong và diễn biến nặng.
Chấp nhận cho sự lây lan nhưng phải kiểm soát được.
Ông cũng cho hay, hiện nay chắc chắn COVID-19 sẽ trở thành bệnh lưu hành.
Nhưng thời điểm này thì chưa, vì còn nhiều yếu tố chưa đạt được.
Như việc lây nhiễm không ổn định, biến chủng có thể bùng phát không kiểm soát được.
Quá tải hệ thống y tế, làm ảnh hưởng đến xã hội, xã hội vẫn phải sử dụng những biện pháp.
Để đáp ứng hơn mức bình thường so với các bệnh truyền nhiễm khác.
Đề cập đến số ca mắc Covid-19 tăng cao hàng ngày tại Hà Nội.
Ông Phu nêu ý kiến, thành phố vẫn đang kiểm soát được.
Nhưng cũng phải tiếp tục thực hiện các giải pháp nhằm hạn chế sự bùng phát mạnh.